Phát biểu tại buổi làm việc diễn ra vào chiều nay 13 tháng 8 giữa Thường trực Thành ủy Hà Nội và Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn Bộ Công Thương hỗ trợ Hà Nội.
Trong việc xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp của Hà Nội theo hướng hiện đại.
Đồng chí cũng mong muốn Bộ Công Thương tháo gỡ khó khăn trong việc bổ sung các dự án nhà máy điện.
Rác vào quy hoạch phát triển điện lực để bảo đảm mục tiêu cấp điện đáp ứng nhu cầu phát triển của thủ đô.
Hà Nội cũng mong Bộ Công Thương hỗ trợ đẩy mạnh phát triển thương mại điện tử để Hà Nội trở thành địa phương.
Đứng đầu cả nước về chỉ số thương mại điện tử và nghiên cứu thí điểm xây dựng sàn giao dịch giá cả tương lai.
Tại buổi làm việc, Bộ Công Thương mong muốn Hà Nội cần xác định rõ không gian dành cho công nghiệp.
Hệ sinh thái khởi nghiệp, đồng thời cần tập trung cải cách hành chính, xây dựng bộ máy chính quyền điện tử, xây dựng và hình thành hệ thống logistics.